Tỉnh Hà Giang đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm hai nghìn.
Sự kiện này được kỳ vọng là sẽ tạo sự đột phá mạnh mẽ, hiệu quả trong công tác thu hút nguồn lực đầu tư.
Mở rộng quan hệ hợp tác để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Những năm qua, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Tỉnh Hà Giang đã từng bước phát triển, đạt được những thành tựu to lớn toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Qua đó từng bước đưa tỉnh Hà Giang sớm thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn.
Thu hẹp khoảng cách với các tỉnh thành trong khu vực và cả nước.
Tại hội nghị lần này, ngoài các cơ chế chính sách ưu đãi đầu tư chung của chính phủ.
Tỉnh Hà Giang đã ban hành một số cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Như chính sách khuyến khích phát triển kinh tế biên mậu, sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Hỗ trợ đầu tư đối với hoạt động khai thác, kinh doanh trong lĩnh vực du lịch.
Tỉnh hỗ trợ 50% giá thuê mặt bằng kinh doanh. Các tổ chức đầu tư, sản xuất, chế biến dược liệu.
Được hỗ trợ tối đa 15 tỷ đồng một nhà máy chế biến dược liệu, 50 triệu đồng đăng ký thương hiệu sản phẩm.
Hỗ trợ tối đa 10 tỷ đồng một nhà máy sản xuất, chế biến thức ăn chăn nuôi.
Tại hội nghị này, tỉnh Hà Giang sẽ giới thiệu đến nhà đầu tư 26 danh mục, dự án trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Với tổng vốn dự kiến khoảng 12.820 tỷ đồng.